Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 10 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 20 bị cáo.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
gây thiệt hại cho nhà nước hơn 32,6 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, chủ tịch công ty NSG đã nhận trách nhiệm là người cầm đầu và chủ mưu.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga thừa nhận là người cầm đầu chủ mưu như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Bị cáo cũng xác nhận các bị cáo khác không được hưởng lợi gì.
Bị cáo Nga phủ nhận việc đưa 3 tỷ cho Bùi Thị Lệ Phi, giám đốc Sở Y tế Cần Thơ.
Và phủ nhận việc đưa 100 triệu đồng cho Sở Y tế Cần Thơ, 200 triệu đồng cho ông Cao Minh Chu.
Đối với phần trách nhiệm dân sự, Hoàng Thị Thúy Nga nhận trách nhiệm toàn bộ trong vụ án này.
Và đã đề nghị gia đình và bạn bè nộp tiền khắc phục hậu quả.
Do vậy, Hoàng Thị Thúy Nga đề nghị hội đồng xét xử giải tỏa kê biên đối với những tài sản đã kê biên của bị cáo Bùi Thị Lệ Phi, bị cáo Cao Minh Chu và một số bị cáo khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Giàng A Vư, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk về hành vi vận chuyển hai bánh heroin.
Trong quá trình trinh sát nắm tình hình trên tuyến đường liên huyện Ea Súp Ea Leo thuộc địa phận tiểu khu 207 xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Ea Súp phát hiện bắt quả tang Vư đang vận chuyển hai bánh heroin có trọng lượng hơn 700 gram.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Thái Như Thịnh, trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, vào đêm 21 tháng 4 năm ngoái, Thịnh thuê xe taxi do anh Trần Văn Hết làm tài xế trở về thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Khi xe chạy trên cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi, Thịnh dùng súng uy hiếp rồi cướp xe của anh Hết rồi chạy về nhà người thân. Sau đó Thịnh đến công an tự thú giao nộp một khẩu súng rulo cùng 10 viên đạn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Thái Như Thịnh 12 năm tù về tội cướp tài sản, 4 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là 16 năm tù.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Kiển đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để làm rõ.
Rạng sáng ngày 2 tháng 2, Kiển đột nhập một tiệm bán điện thoại ở khu phố 1 phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Trộm 10 điện thoại trị giá gần 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Kiển là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Qua đấu tranh, Kiển khai nhận do nợ nần nhiều nên đã chuẩn bị kim cắt khóa, găng tay, ba lô, quần áo phụ nữ.
Kiển đóng giả gái và đột nhập vào tiệm điện thoại nói trên lấy tài sản mang bán lấy tiền tiêu xài.
Rạng sáng nay trên quốc lộ 51 phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra sự cố cháy xe ô tô khách, rất may không có thiệt hại về người.
Khoảng 3 rưỡi sáng, xe khách biển số 72B 00642 lưu thông trên quốc lộ 51 đoạn qua phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Bất ngờ bốc cháy. Trên xe lúc này có 23 người gồm tài xế, phụ xe và hành khách.
Ngay lập tức công an thành phố Biên Hòa và công an huyện Long Thành đã xuất hai xe chữa cháy tới hiện trường, khống chế dập tắt hoàn toàn đám cháy vào lúc 4 giờ sáng.
Sự cố không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi toàn bộ xe khách. Hiện lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân sự cố.
Sau Tết, tình trạng vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông lại có chiều hướng gia tăng.
Không ít trường hợp còn có hành vi chống đối lực lượng chức năng, thậm chí gây ra tai nạn.
Việc thay đổi thói quen để hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Ngoài sự kiên quyết xử lý nghiêm của lực lượng công an thì ý thức của người dân là yếu tố quyết định.
Nếu không sẽ không thể xử lý tận gốc vấn nạn này.
Sáng ngày 5 tháng 2, ô tô mang biển kiểm soát 68E 01011 do tài xế Phạm Văn Nhân.
Trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang điều khiển đã đi không đúng phần đường, đâm vào ba xe máy.
Hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Kiểm tra nồng độ cồn với tài xế, kết quả đo được ở mức là 0,516 mg trên một lít khí thở.
Chiều mùng 3 Tết, trên đường liên thôn xã Ea Pam, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk.
Ô tô biển kiểm soát 47A 35708 đang lưu thông bất ngờ lao vào nhà người dân khiến chủ căn nhà tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, tài xế điều khiển phương tiện trên.
Được cơ quan chức năng xác định vi phạm nồng độ cồn là 0,77 mg một lít khí thở. Thì đi khoảng được khoảng 70 mét thì xe chạy với tốc độ nhanh và gây ra tai nạn. Thì trước có khoảng hai lon Bia Tiger. Hai lon bia. Khi mà đã sử dụng rượu bia rồi thì khi mà ngồi say ngồi sau.
Tay lái là nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc tham gia giao thông, có thể là nó sẽ mất an toàn. Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 7 tháng 2 năm 2023.
Trên toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia gây ra.
Trong đó 14 vụ gây hậu quả nghiêm trọng, làm chết 14 người, bị thương 8 người.
Con số trên cho thấy việc nhiều người coi thường pháp luật, sử dụng rượu bia nhưng vẫn lái xe, thậm chí gây tai nạn nghiêm trọng vẫn xảy ra.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã tăng cường tuần tra, xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, không ít các trường hợp chống đối lại lực lượng chức năng.
Điển hình vào ngày 6 tháng 2 năm 2023, tổ công tác phối hợp của Công an tỉnh Lào Cai.
đang làm nhiệm vụ tại đại lộ Trần Hưng Đạo thuộc địa phận thành phố Lào Cai.
Phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Thiếu tá Quách Văn Trường đã ra tín hiệu dừng phương tiện nhưng lái xe không chấp hành hiệu lệnh.
Và đâm thẳng vào thiếu tá Trường, khiến anh bị hất văng lên cao, ngã xuống lòng đường, bị thương rất nặng.
Chiều ngày 5 tháng 2, tổ công tác của công an huyện Vĩnh Tường làm nhiệm vụ.
Tại đường đê tả sông Hồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ra tín hiệu dừng ô tô mang biển số 88A 28845 do ông Cao Văn Lý điều khiển để kiểm tra nồng độ cồn.
Lái xe liền quay đầu đi ngược chiều, tổ công tác kiên quyết ngăn chặn.
Tài xế đã đâm thẳng xe vào chiến sĩ Nguyễn Danh Nam, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Vĩnh Tường lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Tiếp đó ô tô đâm vào một người dân đang điều khiển xe máy đi cùng chiều.
Sau khi gây tai nạn, ông Lý không cho xe dừng lại mà tiếp tục chạy tiếp khoảng 100 mét nữa.
Hất chiến sĩ Nguyễn Danh Nam rơi xuống đường.
Với trường hợp như Vĩnh Phúc thì tôi nghĩ đây là trường hợp cố tình vi phạm.
Của cái người mà đã vi phạm giao thông.
Cái hành vi này phải được củng cố hồ sơ tài liệu và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Nếu hành vi chống người thi hành công vụ mà gây ra thương tích.
Hoặc là dẫn đến thiệt mạng người thi hành công vụ.
Thì người thực hiện hành vi chống người thi hành công vụ này.
Sẽ bị xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định tại điều 134 Bộ luật Hình sự.
Hoặc là tội giết người theo quy định tại điều 123 Bộ luật Hình sự.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Câu khẩu hiệu này đã quá quen thuộc với nhiều người.
Nhưng khi đã có tí men trong người thì mấy ai còn nhớ.
Vì vậy cần phải có các biện pháp mạnh tay hơn nữa.
Chấn áp, xử lý và hạn chế tình trạng này.
Để đảm bảo trật tự an toàn xã hội là hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó cũng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao hiểu biết pháp luật đối với người dân.
Giúp người dân hiểu và cảm thông hơn với hoạt động của công tác công an.
Đồng thời lên án tránh đồng lõa với những hành vi coi thường pháp luật nêu trên. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến.

Có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Ngọc sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đỗ Hoài Nam, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.